Hình tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn là đề tài bất tận trong văn học nghệ thuật.
Mỗi bài hát, mỗi lời ca về Bác được các nhạc sĩ thể hiện ở nhiều góc cạnh khác nhau.
Ca khúc nổi tiếng Như có Bác trong ngày đại thắng của nhạc sĩ Phạm Tuyên được nhiều thế hệ người Việt Nam và cả người dân thế giới thuộc và yêu thích.
Họ hát trong những ngày lễ, kỷ niệm lớn hay trong cả những dịp đội tuyển Việt Nam giành chiến thắng tại các giải bóng đá.
Hòa trong không khí kỷ niệm 129 năm ngày sinh nhật Bác, giai điệu ca khúc Như có Bác trong ngày đại thắng lại được vang lên và gợi nhắc cho chúng ta về tình yêu đất nước, niềm tự hào dân tộc.
Trong căn phòng nhỏ tràn ngập kỷ niệm âm nhạc ở khu tập thể quận Ba Đình, Hà Nội.
Nhạc sĩ Phạm Tuyên đã dành thời gian chia sẻ với các phóng viên truyền hình nhân dân về ca khúc Như có Bác trong ngày vui đại thắng.
Được nhân dân hát nhiều nhất trong 44 năm qua.
Tên gọi chính xác của bài hát được nhạc sĩ Phạm Tuyên đặt là Như có Bác trong ngày đại thắng.
Tuy vậy, tác phẩm vẫn thường được mọi người quen gọi là Như có Bác Hồ trong ngày vui đại thắng, mặc dù đây chỉ là câu hát mở đầu của ca khúc.
Lời bài hát được nhạc sĩ Phạm Tuyên sáng tác trong 2 ngày trước khi miền Nam hoàn toàn giải phóng.
Bài hát đã có sức lan tỏa vô cùng mãnh liệt, rất phù hợp với khí thế, với xúc cảm của người dân vào thời điểm lịch sử đó.
Suốt mấy chục năm qua, bài hát này của nhạc sĩ Phạm Tuyên đã vang lên ở khắp mọi nơi, vượt qua khỏi biên giới Việt Nam để lan tỏa ở nhiều nước trên thế giới.
Chiến dịch Hồ Chí Minh bắt đầu phát triển ở các khu vực thì các đồng chí lãnh đạo ở đài, ban tuyên giáo bảo là sắp tới sẽ có một cái chiến thắng rất lớn đấy, các anh cố gắng. Thậm chí là đồng chí mà phụ trách ban thời sự đấy, gặp tôi bảo bây giờ phải có những cái tác phẩm hoành tráng phục vụ cho cái chiến thắng này lớn lắm. Cho nên tôi động viên rất nhiều các nhạc sĩ viết cái bài hát.
Nhưng mà riêng đối với mình, đầu óc của tôi không tập trung, lúc ấy cứ hàng ngày áp tai vào để nghe các tin tức quân giải phóng đấy, cho nên không có tâm trạng ngồi và viết.
Thế nhưng mà đúng vào tối 28 tháng 4 đấy, tự nhiên nghe trên đài phát một cái tin có một phi công Việt Nam dùng máy bay Mỹ ném bom sân bay Tân Sơn Nhất.
Đêm hôm ấy tôi ở cái nhà của tôi, lúc ấy là bị bom rồi, tôi đứng ở ban công, tôi bảo tôi chết rồi.
Hôm nay 28 Tân Sơn Nhất bị ném bom, mai 29 thì chắc là giải phóng mất rồi.
Cho nên đêm hôm ấy tôi đứng ở ngoài cầu thang tôi viết, chỉ 2 tiếng đồng hồ tôi viết cái bài Như có Bác trong ngày đại thắng.
Nhắc đến nhạc sĩ Phạm Tuyên, chúng ta nhớ ngay đến nhiều ca khúc Đảng đã cho ta một mùa xuân, Gặp nhau dưới trời thu Hà Nội.
Trong đó, sức sống của bài hát Như có Bác Hồ trong ngày vui đại thắng đã vượt quá tưởng tượng của tác giả.
Với giai điệu giản dị, gần gũi, lời ca ngắn gọn, bài hát vỏn vẹn 60 từ được tác giả sáng tác trong 2 tiếng đồng hồ.
Nhưng gửi gắm sự dồn nén suốt 45 năm sống cùng nhân dân và đất nước của nhạc sĩ Phạm Tuyên.
Cái sức lan tỏa của bài hát vượt ngoài cái tưởng tượng của người hát.
Nhưng mà tôi cho rằng có lẽ nó là cái tình cảm chung của cả đất nước, của cả mọi người chờ mong bao nhiêu lâu.
Mà mình chỉ là cái người ghi lại cái cảm xúc ấy thôi.
Còn về sau này, sau khi báo Nhân Dân in, nhà xuất bản trong Nam ngoài Bắc in cái bài này thì cái bài hát này càng phổ biến được rộng rãi hơn.
Những ngày này, hòa trong không khí kỷ niệm 129 năm ngày sinh nhật Bác, trên khắp mọi miền của Tổ quốc.
Giai điệu ca khúc Như có Bác Hồ trong ngày vui đại thắng lại được vang lên, gợi nhớ cho chúng ta về công lao của Bác.
Đồng thời nhắc nhở thế hệ trẻ ngày nay.
Cần phải cố gắng học tập, rèn luyện để gìn giữ, bảo vệ và phát triển đất nước.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo